7 năm tù là bản án mà Nguyễn Thanh Tâm, chú tỉnh Đồng Nai vừa phải nhận về tội danh giết người.
Phiên tòa do Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Theo cáo trạng, Tâm và nạn nhân sống chung như vợ chồng tại xã Bình Sơn từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười.
Cả hai xảy ra mâu thuẫn nên tách ra ở riêng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2022, sau khi nhậu xong, Tâm đến gặp nạn nhân để nói chuyện.
Nhằm níu kéo tình cảm nhưng bị từ chối.
Vì tức giận, Tâm đã rút kéo đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng tỷ lệ thương tật là 11%.
Đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, Tâm đến công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.